Sáng ngày hôm nay mùng 9 tháng 6, tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chính thức phát động phong trào chống rác thải nhựa trên phạm vi toàn quốc.
Thủ tướng kêu gọi, ngay từ bây giờ chúng ta cần có những hành động thiết thực, cụ thể để kiểm soát, ngăn chặn phát sinh rác thải nhựa.
Để người Việt Nam hiện tại và các thế hệ tương lai, con cháu chúng ta được sống trong một môi trường trong lành, an toàn và bền vững.
Cùng dự có Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn và Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Rác thải nhựa đang là vấn đề nhức nhối toàn cầu. Mỗi năm, lượng rác thải nhựa do con người tạo ra đủ để phủ kín 4 lần diện tích bề mặt trái đất.
Trong đó có 13 triệu tấn rác thải nhựa đổ ra trôi nổi trên các đại dương.
Rác thải nhựa đang hàng ngày hàng giờ tác động tiêu cực đến hệ sinh thái, môi trường sống, sức khỏe con người và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia. Thưa quý vị, tác hại của nhựa và túi ni lông đến môi trường và sức khỏe con người.

Và chúng ta có thể sử dụng vật dụng thay thế là các loại thân thiện với môi trường.
Hiện nhiều quốc gia đã có hành động cụ thể giảm thiểu, cấm sử dụng các sản phẩm nhựa không thân thiện với môi trường, đồng thời tăng cường tái chế chất thải nhựa.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, cùng chung nỗ lực với các quốc gia trên thế giới, Việt Nam đã tích cực đề xuất các sáng kiến và tham gia các cơ chế hợp tác toàn cầu và khu vực trong việc chống rác thải nhựa.
Thủ tướng Chính phủ đã trực tiếp gửi công thư đến các cấp, các ngành, các địa phương cùng đồng bào trong cả nước để kêu gọi toàn xã hội chung tay hành động chống rác thải nhựa.
Một số địa phương và doanh nghiệp đã có mô hình, sáng kiến hành động thiết thực để xử lý rác thải nhựa.
Ngay từ bây giờ, chúng ta cần có những hành động thiết thực, cụ thể để kiểm soát, ngăn chặn phát sinh rác thải nhựa, để người dân Việt Nam hiện tại, các thế hệ tương lai, con cháu chúng ta được sống trong môi trường.
Trong lành, an toàn và bền vững. Chúng ta cần có quyết tâm chính trị cao, thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ, giải pháp phòng chống xử lý, giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa, thực hiện phương châm nhà nhà hạn chế rác thải nhựa, người người phòng chống ô nhiễm rác thải nhựa, xã hội tiến đến nói không với rác thải nhựa.
Soát gây ô nhiễm môi trường do rác thải nhựa, nhất là sản phẩm nhựa dùng một lần và túi ni lông khó phân hủy. Thủ tướng kêu gọi phấn đấu đến năm 2021, các cửa hàng, các chợ, các siêu thị không sử dụng đồ nhựa dùng một lần. Đến năm 2025, cả nước không dùng đồ nhựa dùng một lần. Đặc biệt trong bối cảnh tác động ảnh hưởng của rác thải nhựa ngày càng gia tăng của một số địa phương, một số đơn vị, các tổ chức chính trị xã hội. Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành, cơ quan trung ương và các địa phương, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức thành viên quan tâm chỉ đạo chống rác thải nhựa. Vì vậy, ngay từ bây giờ, chúng ta cần có đến 25.
Bộ Tài nguyên và Môi trường cùng các bộ ngành liên quan tiếp tục rà soát hoàn thiện các quy định.
Các chính sách để hạn chế việc sử dụng các sản phẩm nhựa sử dụng một lần, khuyến khích hỗ trợ phát triển sử dụng các sản phẩm thay thế thân thiện với môi trường, phân loại rác tại nguồn, thu hút đầu tư, ứng dụng phát triển công nghệ tiên tiến, sử dụng tái chế rác thải nhựa, khẩn trương đưa cơ sở tái chế nhựa phân tán nhỏ lẻ vào các khu công nghiệp tập trung để quản lý, hạn chế và tiến tới chấm dứt việc nhập khẩu, sản xuất các loại túi.
Lông khó phân hủy, kiên quyết trả lại các lô hàng phế liệu nhựa không cấp giấy phép chính thức.
Thủ tướng yêu cầu các viện, trường, các nhà khoa học đẩy mạnh nghiên cứu, đổi mới ứng dụng, phát triển sản xuất ra các vật dụng thân thiện với môi trường để thay thế các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Thủ tướng cũng kêu gọi các tổ chức quốc tế chung tay hỗ trợ để giảm thiểu chất thải nhựa ra môi trường, nhất là thải ra đại dương.
Chính phủ cũng kêu gọi cộng đồng doanh nghiệp cùng chung tay chống rác thải nhựa.
Các nhà hàng du lịch không dùng túi ni lông dùng một lần, khuyến khích người tiêu dùng sử dụng sản phẩm thân thiện với môi trường.
Từng người dân, ngay từ bây giờ, hãy thực hiện khẩu hiệu nói không với rác thải nhựa.
Tại lễ phát động, Thủ tướng đã đi tham quan các gian hàng trưng bày sản phẩm dùng một lần thân thiện với môi trường.